Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đường tới tương lai kỳ này.
Thưa quý vị, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 đã hoàn thành được một nửa chặng đường.
Tại thời điểm này, Bộ Giáo dục và Đào tạo đánh giá kỳ thi đã diễn ra an toàn, nghiêm túc và nhẹ nhàng hơn cho thí sinh.
Đa số các thí sinh đã về đích an toàn, tuy nhiên vẫn có 72 thí sinh phải nói lời tạm biệt sớm vì vi phạm quy chế bị đình chỉ thi, 6 cán bộ coi thi cũng bị đình chỉ công tác.
Ngay trong buổi họp báo kết thúc khâu tổ chức thi, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã trả lời về những sự cố đã xảy ra.
Cũng như những biện pháp kỹ thuật được tăng cường trong khâu chấm thi năm nay.
Nhằm bảo mật cũng như là kiểm soát chặt chẽ các tác động trái phép vào bài thi.
Cho đến thời điểm này, khâu tổ chức thi được coi là đã thành công bởi đã đạt được tiêu chí an toàn, nghiêm túc và nhẹ nhàng hơn cho thí sinh.
Đó là những đánh giá được đưa ra trong buổi họp báo ngay khi kết thúc 3 ngày thi.
Với 5 bài thi của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đánh giá cao nỗ lực chung của các địa phương trên cả nước trong việc chuẩn bị tổ chức kỳ thi.
Với những điểm mới được Bộ quy định nhằm siết chặt kỷ cương kỳ thi.
Cho đến giờ phút này có thể nói là kỳ thi đã được diễn ra trong 3 ngày 25, 26, 27 và đã kết thúc một cách an toàn, nghiêm túc và đúng quy chế.
Với gần 900.000 thí sinh.
Và gần 2.000 các điểm thi, chính xác là 1.980 điểm thi đảm bảo nghiêm túc.
Và bài thi đã trở về với các hội đồng thi để chuẩn bị cho cái bài toán, cho bài chấm thi sắp tới.
Cho đến thời điểm này, Bộ Giáo dục và Đào tạo chưa ghi nhận được hiện tượng tiêu cực, gian lận có quy mô tổ chức hay sử dụng các thiết bị gian lận bằng công nghệ cao.